Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khánh thành và gắn biển công trình đầu tư xây dựng tuyến đường vành đai 3 đi thấp qua Hồ Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội và nhánh kết nối với đường vành đai 3.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự buổi lễ.
Tuyến đường vành đai 3 đi thấp qua Hồ Linh Đàm và nhánh kết nối với đường vành đai 3 được xây dựng trong 11 tháng, có tổng mức đầu tư hơn 340 tỷ đồng.
Gồm hai cầu đi thấp với tổng chiều dài gần 600 m, chiều rộng mỗi cầu 13 m.
Đây là một trong những công trình có ý nghĩa quan trọng cho giao thông thủ đô, được kỳ vọng sẽ giảm tải áp lực giao thông cho nút giao Thanh Xuân và Pháp Vân.
Giải quyết nhu cầu đi lại và tình trạng ùn tắc tại ngã ba Nguyễn Hữu Thọ Giải Phóng và lối ra vào khu đô thị Linh Đàm.
Đặc biệt là đồng bộ khép kín tuyến vành đai 3, khu vực hữu ngạn sông Hồng, dần hoàn chỉnh mạng lưới giao thông vành đai của thủ đô.
Công trình được gắn biển, công trình chào mừng kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.